Thưa quý vị, cỏ, pin, cần là những cái tên dân chơi thường gọi khi nhắc tới cần sa.
Gần đây trên thị trường xuất hiện những chiếc áo, thậm chí cả nón, bóp in hình lá cần sa.
Đã có nhiều ý kiến xung quanh trào lưu thời trang này.
Ghi nhận của phóng viên bản tin Nhịp sống 24/7 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Xuất phát từ Trung Quốc hoặc Thái Lan với họa tiết được in 3D bắt mắt có thể phát sáng trong bóng tối.
Nhiều cơ sở sản xuất tại Việt Nam cũng nhanh chóng bắt kịp sở thích của khách hàng khi cũng may và in loại áo này.
Áo được sản xuất trong nước có giá từ 100 đến 150 ngàn, còn hàng nhập từ Thái Lan có giá từ 250 đến 300 ngàn đồng một chiếc.
Trong giới trẻ hiện nay, kể cả trên trường học nữa, em cũng thấy rất nhiều bạn mặc cái loại áo như vậy.
Thì mình thấy áo đó cũng rất là đẹp, mình thấy nhiều giới trẻ cũng mặc nhiều cái áo đó.
Không những có áo thì mình cũng thấy có nón, ốp lưng điện thoại và đồng hồ đeo tay cũng có hình chiếc lá cần sa.
Thông tin có thể sẽ xử phạt tiền từ vài chục cho đến 100 triệu đồng với những người mặc hoặc bán các sản phẩm in hình lá cần sa đang làm dấy lên nhiều cuộc tranh cãi trong cộng đồng.
Mình nghĩ thì vấn đề mặc áo cần sa thì nó cũng hơi quá khắt khe, bởi vì áo cần sa này nó không gây nghiện như là những sử dụng chất kích thích khác.
Có thể là những cái đó là trào lưu thời trang như những cái loại trang phục khác.
Mà thường mặc, nhưng mà nó như là một cái tuyên truyền gây ra cái ảnh hưởng với cái tâm lý cũng như là những cái hành động của cái giới trẻ.
Và nó cũng là một cái nguyên nhân mà gián tiếp làm cho cái vấn đề nghiện ngập tăng cao.
Pháp luật hiện nay không có quy định để xử phạt đối với những người thực hiện có hành vi là mặc đối với những cái áo mà có in cái sản phẩm mà quảng cáo đó.
Việc chọn một chiếc áo có hình ảnh bắt mắt là điều không có gì đáng bàn.
Tuy nhiên, việc áo có in họa tiết nhạy cảm là.
Điều người mua nên cân nhắc.